Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Tích Tùng trú tại xã Tam Anh Bắc, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ khởi tố vụ án, bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm rõ.
Vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, qua công tác nắm tình hình, nghi vấn xe máy hiệu Future Neo không gắn biển số là xe bị trộm trước đó tại xã Tam Tiến.
Công an phường An Sơn đã phối hợp với công an các xã Tam Tiến, Tam Xuân tiếp cận và xác minh điều tra.
Khi thấy lực lượng công an, Tùng định nổ máy bỏ chạy nhưng đã bị chặn lại và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe để kiểm tra.
Tại đây, Tùng đã cầm hai con dao dài 25 cm lao tới chém tổ công tác và lấy một hòn đá lớn ném về phía tổ công tác, gây thương tích cho một đồng chí.
Sau đó đối tượng mở nắp bình xăng xe máy, dùng bật lửa châm lửa đốt rồi tẩu thoát.
Sau 2 ngày lần trốn, Tùng đã bị công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ.